Nhằm giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm, xây dựng và mở rộng mạng lưới hợp tác kinh doanh.
Phân phối lĩnh vực linh phụ kiện ô tô và các dịch vụ kỹ thuật trong ngành ô tô.
Hội thảo cơ hội kinh doanh giữa Việt Nam và Malaysia trong ngành linh kiện và phụ tùng ô tô.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Tổng lãnh sự quán Malaysia tổ chức.
Vừa được diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia doanh nghiệp đã đánh giá tổng quan về thị trường.
Trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực linh kiện, phụ tùng ô tô mà Malaysia có thế mạnh.
Trong năm 2018, Việt Nam đã sản xuất, lắp ráp được trên 250.000 xe.
Hiện ngành có trên 40 doanh nghiệp tham gia sản xuất lắp ráp ô tô.
Tuy nhiên, hầu hết là các doanh nghiệp có quy mô vừa và nhỏ.
Công suất thiết kế của các doanh nghiệp có thể sản xuất, lắp ráp khoảng 800.000 xe một năm.
Và hầu hết đều dưới mức thiết kế.
Hiện tại thì Việt Nam vẫn chưa tạo được sự liên kết và hợp tác chuyên môn hóa sâu.
Giữa các doanh nghiệp trong sản xuất lắp ráp ô tô với cả các doanh nghiệp sản xuất phụ tùng và linh kiện ô tô.
Chưa hình thành được hệ thống các nhà cung cấp nguyên vật liệu và sản xuất linh kiện ở quy mô lớn.
Về tỷ lệ nội địa hóa đối với cả dòng xe du lịch là xe cá nhân đến dưới 9 chỗ ngồi ấy, thì.
Với mục tiêu đề ra là 40% vào năm 2005 và 60% vào năm 2010.
Thì hiện tại các mục tiêu này vẫn chưa đạt được.
Theo Bộ Công Thương, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam hiện có tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Chỉ từ 10 cho đến hơn 30% trong.
Khi đó, tỷ lệ nội địa hóa của các nước trong khu vực đạt trung bình từ 65.
Có nước đạt trên 80.
Nếu các nhà sản xuất ô tô Việt Nam không có giải pháp nâng cao tỷ lệ nội địa hóa.
Thì sẽ rất khó cạnh tranh với nhà sản xuất ô tô trong khu vực.
Như là chúng ta là các hệ thống công nghệ, trang thiết bị là nó thiếu cái tính đồng bộ.
Thứ hai là các cái tiêu chuẩn, các cái tiêu chuẩn mà để đáp ứng được cái việc mà để sản xuất mà ra thị trường.
Hoặc là sản xuất để cung cấp cho các cái doanh nghiệp mà họ chuyên lắp ráp và sản xuất ô tô.
Thì cái việc ấy là có thể nói rằng là đến bây giờ thì gần như là chưa có một cái doanh nghiệp nào là đủ cái điều kiện.
Việt Nam là quốc gia có tiềm năng phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Tuy nhiên, do ra đời muộn hơn so với các nước trong khu vực nên chịu áp lực cạnh tranh cao.
Vì vậy, ưu tiên trước mắt của ngành là phải gắn mình vào chuỗi giá trị trong khu vực và toàn cầu.
Trong đó cần phát triển lành mạnh thị trường.

Trì và đẩy mạnh sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước, phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ cho ngành ô tô.
Các giải pháp chính sách cũng cần hướng vào hỗ trợ nhóm.
Giải pháp trên.